Ngày 27 tháng 8 tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai giảng lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức.
Đối với các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, lớp thứ hai năm 2000.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Cùng dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Các đồng chí bí thư Trung ương Đảng.
Thực hiện quy định 164 của Bộ Chính trị khóa 11, lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức.
Đối với các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, lớp thứ hai năm 2018.
Được tổ chức từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 8, có 90 học viên là các đồng chí đã tham gia Trung ương.
Từ khóa trước, cùng với các đồng chí Bộ trưởng, Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy và tương đương.
Nhưng không tham gia Ban Chấp hành Trung ương khóa 12. Khác với lớp thứ nhất.
Dành cho các đồng chí mới lần đầu tham gia Trung ương.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng lớp học, dẫn lời của cha ông và của các bậc vĩ nhân.
Lãnh tụ thiên tài như Lenin và Chủ tịch.
Hồ Chí Minh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh sự cần thiết của việc học tập.
Tổng Bí thư khẳng định, học tập là một vấn đề rất quan trọng trong đời sống thường ngày.
Và trong công tác, nhất là trong công tác cách mạng.
Trước tình hình mới với nhiều thời cơ và thách thức trong bối cảnh thế giới biến đổi nhanh chóng và phức tạp.
Tổng Bí thư đề nghị các đồng chí học viên của lớp học nhận thức rõ trách nhiệm của mình.
Học tập nghiêm túc với tinh thần khiêm tốn và cầu thị, tập trung cập nhật, bổ túc, bồi dưỡng kiến thức mới.
Bám sát tinh thần nghị quyết Đại hội 12 và các nghị quyết trung ương từ đầu khóa.
Trên cơ sở đó tự nghiên cứu, trao đổi, liên hệ, suy ngẫm, tìm cách vận dụng thực hiện cho phù hợp.
Phục vụ trực tiếp với công việc của mình.